Thưa quý vị, vào tối qua tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Hồ Chí Minh Hành trình khát vọng 2019.
Biểu dương điển hình tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tới dự chương trình có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng đại diện các điển hình tiêu biểu trong toàn quốc trong việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2019.
Thế giới bước qua một giai đoạn đầy biến động, thiên tai, đại dịch, chiến tranh.
Trong bức tranh xám màu của kinh tế toàn cầu, Việt Nam nổi lên như một điểm sáng.
Vượt qua những thời khắc khó khăn để treo lái đất nước vững mạnh.
Chính là sức mạnh của sự đồng lòng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Là niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng và khát vọng làm rạng danh đất nước.
Đó cũng là chủ đề của chương trình Hồ Chí Minh Hành trình khát vọng năm nay.
Với ba chương kiên định một niềm tin, sắt son một tấm lòng và vững bền vận nước Việt.
Chương trình đưa khán giả tới câu chuyện cụ thể của 67 gương điển hình tiên tiến.
Học và làm theo Bác từ những điều nhỏ nhất. Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dạy chúng ta nhân dân giúp ta nhiều thành công nhiều, nhân dân giúp ta ít thì thành.
Công ít, nhân dân giúp đỡ ta hoàn toàn thì chúng ta sẽ thắng lợi hoàn toàn.
Chính vì vậy là lực lượng công an trong thời gian tới là cần phải tiếp tục là tổ chức rất là nhiều cái mô hình.
Để làm sao thu hút, để làm sao quy tụ, để làm sao tập hợp được quần chúng nhân dân.
Để tham gia hỗ trợ cho lực lượng công an để đảm bảo an ninh trật tự.
Ra hoàn thành nhiệm vụ của mình là giúp cho nhân dân được có sự sinh hoạt, sinh sống được bình an.
Học tập cái tư tưởng của Bác, trong đấy là cái tư tưởng của Bác về lấy dân làm gốc.
Chúng tôi lựa chọn cái mô hình dân hiểu, dân tin, an ninh chủ động với cái nội dung cốt lõi đấy là.
Nói cho dân hiểu, làm để dân tin.
Từ đó giúp cho công tác bảo đảm an ninh được chủ động.
Rất là vinh dự, tự hào.
Vì mô hình của chúng tôi là một trong 7 mô hình trong toàn quốc.
Được lựa chọn để tuyên dương trong chương trình Hành trình khát vọng trong buổi tối ngày hôm nay.
Trên khắp cả nước, từng ngày, từng giờ vẫn có những con người bình dị mà cao quý.
Noi theo Bác để tạo nên những câu chuyện xúc động, truyền cảm hứng.
Bước tiếp về.
Vang hành trình khát vọng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những tấm gương được tôn vinh trong chương trình đều đang mỗi ngày nỗ lực.
Thắp lên ngọn lửa của khát vọng tận hiến để phụng sự nhân dân, dựng xây đất nước.
Gần dân, thương dân, tin dân, kính trọng, lễ phép với nhân dân.
Phải xem sự hài lòng của người dân là thước đo về phẩm chất, năng lực.
Hiệu quả công tác và uy tín của cán bộ đảng viên, công chức.
Và mỗi cơ quan đơn vị.
Niềm tin của người dân đối với Đảng, Nhà nước và công cuộc đổi mới.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa là tài sản vô giá.
Cần được ra sức gìn giữ và phát huy.
Vì điều thiêng liêng đó, việc học tập và làm theo Bác.
Mỗi cán bộ đảng viên ở cơ quan, đơn vị cần nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Phục vụ nhân dân, làm tất cả vì hạnh phúc của nhân dân.
Không ngừng tu dưỡng, rèn luyện.
Để xứng đáng với niềm tin yêu của nhân dân.
Lan tỏa hơn nữa tinh thần tận hiến, ý chí tự lực tự cường với niềm tin của nhân dân.
Chúng ta tự tin viết tiếp hành trình thực hiện khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Một hành trình quy tụ sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc và sức mạnh thời đại.
Một hành trình mà chúng ta luôn có Bác ở bên.
Thưa quý vị, luật đất đai là luật rất quan trọng, phức tạp, tác động đến mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh, bảo vệ môi trường của đất nước.
Bởi vậy dự thảo luật sửa đổi cần chuẩn bị kỹ lưỡng, thận trọng.
Song cũng cần thông qua kịp thời để giải quyết những vấn đề còn tồn tại bức xúc của nhân dân về lĩnh vực đất đai.
Đánh giá tầm quan trọng của dự án luật này, Quốc hội dành hẳn một ngày để tiếp tục lắng nghe ý kiến của các đại biểu.
Qua thảo luận vẫn còn những ý kiến khác nhau khi đóng góp vào dự thảo luật đất đai sửa đổi. Kính thưa chủ tọa phiên họp, kính thưa Quốc hội, theo dõi quá trình xây dựng dự thảo luật được trình Quốc hội cho ý đã tổng hợp, nghiên cứu, tiếp thu cơ bản tối đa, có giải trình ý kiến của các đại biểu Quốc hội, Thảo luận tại phiên họp, nhiều đại biểu đánh giá dự thảo luật trình Quốc hội và báo cáo tiếp thu giải trình, chỉnh lý dự thảo luật cho thấy Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Chính phủ đã tổng hợp, nghiên cứu, tiếp thu tối đa, nhất là đã nêu được rõ nhiều vấn đề và cũng giải trình được nhiều vấn đề mà các đại biểu đã nêu để chỉnh lý hoàn thiện dự thảo luật. có giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội, đã giải trình được nhiều vấn đề để chỉnh lý hoàn thiện dự thảo luật trình tại kỳ họp này. Với tính chất của luật đất đai có phạm vi điều chỉnh rộng, nội dung khó.
Phức tạp, tác động lớn đến đời sống nhân dân và các hoạt động phát triển kinh tế xã hội.
Nội dung của luật đất đai có liên quan chặt chẽ đến nhiều luật khác.
Nhất là các luật đang trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp này như luật nhà ở, luật kinh doanh bất động sản.
Do vậy, tôi cho rằng dự thảo luật cần được chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng, thận trọng, đảm bảo chất lượng tốt nhất.
Song cũng rất cần phải được xem xét thông qua kịp thời để đảm bảo hoàn thiện thể chế pháp luật về đất đai.
Cũng như các lĩnh vực có liên quan và nhất là đáp ứng được yêu cầu rất cấp thiết của thực tiễn.
Việc bổ sung thêm một điều áp dụng pháp luật tại Luật Đất đai chính là giải pháp để giải quyết các xung đột pháp luật.
Vướng mắc trong quản lý sử dụng đất đai do lịch sử để lại và từ yêu cầu mới của thực tiễn.
Khoản 2, khoản 3 của điều 156 Luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật đã có quy định cụ thể.
Song trên thực tế vẫn còn có những cách hiểu khác nhau và cách áp dụng khác nhau.
Tại kỳ họp lần này, dự kiến sẽ thông.
Qua ba luật là luật đất đai, luật nhà ở và luật kinh doanh bất động sản.
Và liệu rằng đã rà soát hết được các xung đột mâu thuẫn hay chưa?
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến phương pháp định giá đất phù hợp nhằm đảm bảo quyền lợi của người có đất bị thu hồi.
Cũng như quy định về điều kiện tái định cư trong dự thảo luật đã được các đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Đất ở là gắn với bất động sản, gắn với cái quyền tài sản thiêng liêng của cái người.

Thể kết hợp với phương pháp thu nhập.
Thì tôi nghĩ là nếu xác định được trong luật những nguyên tắc đấy.
Thì chính phủ có cơ sở để hướng dẫn.
Khu tái định cư phải đảm bảo các điều kiện về.
A. Hạ tầng kỹ thuật, đường giao thông đảm bảo kết nối với khu vực lân cận.
Điện chiếu sáng, điện sinh hoạt.
B. Hạ tầng xã hội bảo đảm khả năng tiếp cận dịch vụ y tế.
Giáo dục, văn hóa, thể thao, chợ thương mại, dịch vụ vui chơi giải trí.
C. Phù hợp với điều kiện phong tục tập quán của từng vùng miền.
Kính thưa Quốc hội, với quỹ đất hiện nay.
Thực tế, khó có khu tái định cư nào có thể đáp ứng được đầy đủ ba điều kiện.
Nếu quy định cứng như vậy, phải đủ ba điều kiện.
Thì mấy vấn đề bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Thì là vấn đề rất khó khả thi, đặc biệt là các thành phố lớn.
Đây đã là kỳ họp thứ 3 Quốc hội thảo luận cho ý kiến vào dự án luật đất đai sửa đổi.
Dự thảo luật cũng đã được lấy ý kiến rộng rãi cử tri.
Và nhân dân trên cả nước được gửi xin ý kiến Chính phủ, các đoàn đại biểu Quốc hội.
Dự kiến nếu đủ điều kiện và đảm bảo chất lượng, luật sẽ được thông qua tại kỳ họp này.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới kiểm tra công tác công an và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2023.
Tại Công an tỉnh Hà Giang.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh đã báo cáo tình hình kết quả thực hiện các mặt công tác.
Và tiến độ thực hiện các chỉ tiêu năm 2023.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật, tệ nạn xã hội được thực hiện quyết liệt.
Tình hình tội phạm về trật tự xã hội được kiềm chế, kéo giảm.
Tỷ lệ khởi tố điều tra khám phá án đạt 98.
Trong đó án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Tỷ lệ giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố đạt 90,9%.
Kết luận buổi kiểm tra, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chúc mừng những kết quả tỉnh Hà Giang đạt được trên các lĩnh vực và chia sẻ với tỉnh về những khó khăn.
Đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Hà Giang cần phải làm tốt công tác nắm tình hình.
Nhất là thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, quan tâm đánh giá công tác chuyển đổi trạng thái các mặt công tác công an.
Ứng dụng triệt để công nghệ thông tin trong thực hiện nhiệm vụ, đặc biệt coi trọng công tác nghiệp vụ cơ bản.
Làm tốt công tác điều tra xử lý tội phạm, chấp hành quy định pháp luật.
Nghiên cứu, đề ra giải pháp cụ thể phù hợp trong triển khai đề án 06.
Quan tâm đào tạo, bổ nhiệm lực lượng điều tra viên cấp xã, lãnh đạo công an các cấp cần sâu sát cơ sở.
Thực hiện nghiêm công tác thống kê các loại tội phạm để có giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn.
Góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Còn vào chiều qua tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tiếp Ủy viên Ủy ban Công an Quốc gia Nhật Bản Takebe Yukio.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ quan hệ giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đang ngày càng phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực và bày tỏ vui mừng trước việc hai nước.
Đang hướng đến nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Để tiếp tục tăng cường, thúc đẩy quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với cơ quan chức năng Nhật Bản.
Nhất là với Ủy ban Công an Quốc gia và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị hai bên tăng cường hoạt động trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Bằng nhiều hình thức linh hoạt.
Trao đổi, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm đấu tranh chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị ngài ủy viên thúc đẩy việc hỗ trợ, giúp đỡ Bộ Công an Việt Nam.
Các phương tiện, thiết bị, công cụ hỗ trợ hiện đại của Nhật Bản để phục vụ công tác phòng ngừa.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ngài Takabe Yokio trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ tin tưởng với nỗ lực quyết tâm của cả hai bên, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản nói chung.
Và Ủy ban Công an Quốc gia, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản nói riêng.
Thời gian tới sẽ tiếp tục phát triển, đạt kết quả thực chất, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Đảm bảo an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Học viện Cảnh sát Nhân dân vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự tổ chức hội thảo khoa học.
Phòng chống tội phạm hoạt động trên không gian mạng theo chức năng của lực lượng cảnh sát hình sự.
Những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Gần 80 bài viết, tham luận của các chuyên gia.
Khoa học và cán bộ thực tiễn của lực lượng cảnh sát hình sự, công an các đơn vị địa phương.
Đã tập trung phân tích, nhận diện về đối tượng đấu tranh, tình hình, diễn biến, phương thức.
Thủ đoạn hoạt động của tội phạm về trật tự xã hội trên không gian mạng.
Ở từng lĩnh vực, từng địa bàn, phục vụ cho công tác nắm tình hình.
Quản lý nghiệp vụ đối với nhóm đối tượng có khả năng, điều kiện lợi dụng khoa học công nghệ.
Để phạm tội về trật tự xã hội, làm rõ những vấn đề lý luận về vị trí, vai trò của khoa học công nghệ.
Đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về trật tự xã hội trên không gian mạng.
Tổng kết kinh nghiệm trong việc phân công, hướng dẫn và tổ chức triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Chuyên sâu trong phòng ngừa và đấu tranh xử lý tội phạm về trật tự xã hội trên không gian mạng.
Theo chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền của lực lượng cảnh sát hình sự, công an các đơn vị địa phương.
Đặc biệt là kinh nghiệm trong tuyển chọn, bố trí, sắp xếp và đào tạo cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát hình sự.
Đầu tư, trang bị phương tiện kỹ thuật và điều kiện cơ sở vật chất phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Về trật tự xã hội trên không gian mạng, đẩy mạnh việc chuyển đổi trạng thái các mặt công tác.
Từ truyền thống sang hiện đại, không để bị động bất ngờ và không đi sau tội phạm.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thưa quý vị, hiện nay các tỉnh thành phố trên cả nước đều đưa vào vận hành trung tâm phục vụ hành chính công.
Đây là nơi tập trung tiếp nhận, hướng dẫn người dân doanh nghiệp thực hiện các thủ tục hành chính.
Theo cơ chế một cửa, một cửa liên thông trên tất cả các lĩnh vực thuộc thẩm quyền của các sở ban ngành.
Điều này cũng sẽ tăng tính công khai, minh bạch khi người dân được quyền theo dõi, giám sát quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Vâng, việc đánh giá sự hài lòng của người dân doanh nghiệp cũng là một trong những thước đo.
Nhằm tạo ra những điểm nhấn quan trọng trong việc xây dựng nền hành chính công hiện đại.
Từ những cách làm cụ thể, các trung tâm phục vụ hành chính công triển khai tiến hành việc đánh giá sự hài lòng này.
Một cách thực chất, khách quan, tránh đánh giá chạy theo số lượng và hình thức.
Thưa quý vị khán giả, tại mỗi một bàn tiếp dân của Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Thái Nguyên.
Thì đều có một thiết bị để đánh giá chất lượng phục vụ như thế này ạ.
Và chỉ cần một cú bấm thì người dân đã có thể thể hiện được sự hài lòng của mình đối với quá trình phục vụ người dân.
Và tất cả các cái kết quả này thì sẽ được báo cáo và tổng hợp để tiếp tục nâng cao chất lượng dịch vụ phục vụ người dân trong thời gian tới.
Theo kết quả đo lường, trong quý 3 năm nay đã có gần 5.000 lượt người thực hiện việc đánh giá.
Sau khi thực hiện các thủ tục hành chính tại trung tâm.
Trong đó, mức độ rất hài lòng và hài lòng đạt trên 99.
Không có trường hợp nào ghi nhận đối với đánh giá không hài lòng.
Ngoài việc được trang bị.
Đầy đủ các trang thiết bị phục vụ cho việc thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Ngoài ra cán bộ công chức cũng đã được đào tạo hướng dẫn để đào tạo để có thể hướng dẫn người dân thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Ví dụ như hướng dẫn người dân mở tài khoản và nộp hồ sơ trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Hiện, Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Thái Nguyên đang cung cấp 932 dịch vụ công trực tuyến toàn trình.
Hoặc một phần nằm trong thẩm quyền giải quyết của 20 sở, ban ngành, cơ quan, đơn vị.
Trong tỉnh. Đơn cử như Sở Công Thương với trên 90%, tương ứng với 116 trên 132 thủ tục hành chính được thực hiện qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Đã giúp sở này tăng số lượng hồ sơ tiếp nhận, song thời gian giải quyết lại được rút ngắn. Từ ngày mà có cái dịch vụ công trực tuyến ấy, thì một ngày có thể tiếp nhận đến 200 hồ sơ. Tức cái thời gian mà
Tiếp nhận hồ sơ nó có thể giảm đi rất nhiều, chỉ mất từ 5 đến 10 phút một bộ hồ sơ thôi. Về người dân doanh nghiệp ấy, thì sau này khi mà nộp hồ sơ lại, họ có thể tái sử dụng lại những cái kết quả mà trước đây đã được sở cấp và số hóa trên cái hệ thống cơ sở dữ liệu. Tại tỉnh Quảng Ninh, Trung tâm Phục vụ Hành chính công cũng đang áp dụng việc đánh giá thực hiện các chỉ tiêu trong giải quyết thủ tục hành chính trực tuyến.
Theo đó, xây dựng một bộ quy tắc riêng làm cơ sở đo lường mức độ hài lòng cũng như tác phong, thái độ giao tiếp, ứng xử của cán bộ.
Đồng thời áp dụng quy trình 5 bước trên môi trường điện tử, bao gồm tiếp nhận, thẩm định, phê duyệt, ký số, trả kết quả trên môi trường điện tử.
Trong quý, số hồ sơ dịch vụ công trực tuyến tính riêng trên cổng dịch vụ công của tỉnh đạt.
98,9%. Hàng tháng thì tại Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh đều có lấy cái phiếu khảo sát đánh giá sự hài lòng của người dân đối với thái độ phục vụ của công dân.
Có bố trí một cán bộ là cán bộ thuộc biên chế của thanh tra tỉnh sẽ đến giám sát việc hoạt động cũng như là cái thái độ ứng xử làm việc.
Để đảm bảo thực chất việc xác định chỉ số.
Hài lòng của người dân, doanh nghiệp, ngoài việc khảo sát trực tiếp thì một số trung tâm cũng triển khai việc khảo sát điện tử trên cổng dịch vụ công hay khảo sát thông qua điều tra xã hội học.
Trên cơ sở đó, cải thiện chất lượng cung ứng các dịch vụ, kết quả khảo sát mức độ hài lòng là căn cứ giúp Ủy ban nhân dân các tỉnh đề ra các giải pháp nâng cao chất lượng phục vụ hành chính công.
Khi công dân tổ chức đến làm việc tại Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh đều được đón tiếp tận tình.

Tại mỗi trung tâm phục vụ hành chính công luôn có thông điệp như thế này: lấy sự hài lòng của người dân là mục tiêu phục vụ.
Điều này là một trong những cơ sở cho thước đo cải cách hành chính.
Từ đó đảm bảo việc tiếp nhận, tiếp thu các ý kiến góp ý, phản ánh, kiến nghị từ kết quả đo lường sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp được kịp thời điều chỉnh, qua đó nâng cao chất lượng giải quyết thủ tục hành chính.